Trước cảnh báo bão số 3 có thể gây mưa lớn trên diện rộng, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã yêu cầu các đơn vị thành viên gấp rút triển khai các giải pháp ứng phó, bảo đảm an toàn cho hệ thống lưới điện nhằm giảm thiểu thiệt hại do bão gây ra.
Theo đó, các đơn vị quản lý lưới điện tăng cường kiểm tra để sớm phát hiện khu vực có khả năng sạt lở đất, ảnh hưởng đến cột, đường dây, trạm điện và có phương án xử lý kịp thời.
Các tổng công ty điện lực chỉ đạo các đơn vị trực thuộc đảm bảo cung cấp điện an toàn và ứng phó kịp thời với các tình huống có thể xảy ra, đảm bảo cấp điện an toàn và nhanh nhất cho các phụ tải quan trọng, các trạm bơm tiêu úng, các công trình phòng chống thiên tai trên địa bàn.
Các công ty thủy điện kiểm tra công trình, hồ đập, nguồn điện dự phòng, theo dõi sát tình hình thủy văn mưa lũ, lượng nước về hồ, vận hành hồ chứa theo quy trình.
Các ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các công ty thủy điện phân công rõ nhiệm vụ cụ thể cho từng thành viên, khẩn trương triển khai ngay các phương án ứng phó, đồng thời duy trì nghiêm túc chế độ trực ban 24 trên 24 giờ, thường xuyên cập nhật diễn biến của bão số 3 để xử lý kịp thời các tình huống, bảo đảm cung cấp điện và thông tin liên lạc.